Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức cập nhật. Đối
Tượng Phạm Phước Thuận, 27 tuổi, trú quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh là nghi can đã dùng dao đâm chết ông Đào Văn Đức vào tối ngày 31 tháng 8 tại khu vực tổ chức hội chợ, trung tâm tổ chức hội chợ sự kiện tỉnh Đồng Nai, đã đến cơ quan công an đầu thú về hành vi giết người. Trước đó khoảng 22 giờ ngày 31 tháng 8, ông Đức và một số người khác cùng với Thuận tổ chức đánh tài xỉu ngay tại lán tổ chức hội chợ.
Tại đây, ông Đức và Thuận xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát vì chuyện nợ tiền.
Sự việc được mọi người can ngăn nên cả hai đã bỏ về lán của mình.
Tuy nhiên ít phút sau, Thuận và ông Đức tiếp tục gây sự và xô xát.
Trong lúc ẩu đả, Thuận dùng dao tấn công khiến ông Đức bị thương nặng và đã tử vong ngay sau đó.
Làm rơi chai rượu, nam nhân viên quán nhậu xin lỗi khách hàng.
Khách cho rằng nhân viên xin lỗi kiểu chống không nên xảy ra mâu thuẫn.
Nhân viên quán nhậu sau đó đã bị đâm chết.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tạm giữ Đỗ Như Dũng.
Chú tỉnh Đắk Lắk để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Vào tối ngày 3 tháng 9, Dũng cùng nhóm bạn đến quán nhậu.
Lúc này, nhân viên phục vụ là anh Lại Văn Tú cầm chai rượu để phục vụ khách đã làm rơi trúng vào chân của Dũng.
Mặc dù anh Tú đã xin lỗi nhưng Dũng không chấp nhận vì cho rằng lời xin lỗi của nhân viên này chống không.
Dũng xảy ra mâu thuẫn với Tú.
Dũng đã dùng dao của quán đâm Tú trúng vào lưng và bụng.
Anh Tú được mọi người đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng tử vong.
Khi biết nạn nhân đã tử vong, Dũng đến cơ quan công an đầu thú.
Nghĩ là con gái mình bị một nhóm thanh niên trêu ghẹo nên chủ quán một tiệm bánh canh trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã xui con trai mình.
Rủ thêm ba người khác đến để truy đuổi và dằn.
Mặt nhóm thanh niên trên đến cùng.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt 4 bị cáo cùng chú quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng về hành vi giết người.
Bốn bị cáo gồm Lê Trung Nguyên, Nguyễn Hoàng Nguyên, Nguyễn Tường Vi và Phạm Mai Tình.
Theo cáo trạng, chiều ngày 6 tháng 8, anh Trần Xuân Cường và nhóm bạn đến quán cơm để ăn và có trêu đuổi nhau.
Lúc này bà Huyền là chủ quán bên cạnh.
Tưởng Cường và nhóm bạn trêu chọc con gái mình nên xảy ra mâu thuẫn.
Bà Huyền gọi điện cho con trai là Nguyên cùng với nhóm bạn mang theo hung khí đến quán.
Khi thấy nhóm của anh Cường đi qua quán, mẹ con bà Huyền phát hiện, truy đuổi đến cùng, khiến anh Cường bị thương tích 27%.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Lê Trung Nguyên 9 năm tù, Nguyễn Hoàng Nguyên và Nguyễn Tường Vi cùng mức án 7 năm tù, Phạm Mai Tình 5 năm tù cùng chung về tội giết người.
Lừa đảo chiếm đoạt tiền mua hụi của hơn 200 hụi viên với tổng số tiền là hơn 9,2 tỷ đồng.
Nguyễn Thị Hằng, sinh năm 1974, chú huyện Châu Thành, vừa bị Tòa nhân dân tỉnh Tây Ninh đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt 20 năm tù giam.
Theo cáo trạng, từ năm 2002, Hằng đứng ra làm chủ hụi và tổ chức nhiều dây hụi.
Đến khoảng tháng 1 năm 2010, để có vốn nuôi heo, Hằng đã ghi tên nhiều người không có thật vào danh sách hụi, tự ý mạo danh hụi viên để hốt hụi nhằm chiếm đoạt tiền hoặc dùng thủ đoạn đưa thông tin giả là có hụi viên cần tiền nên bán hụi rồi chiếm đoạt tiền.
Từ tháng 10 năm 2012 đến tháng 6 năm 2014, thời điểm Hằng tuyên bố vỡ hụi, Hằng đã dùng thủ đoạn gian dối để chiếm đoạt tiền góp hụi và tiền mua hụi của hơn 241 hụi viên với tổng số tiền là hơn 9,2 tỷ đồng.
Ngoài trách nhiệm hình sự với mức án 20 năm tù giam, hội đồng xét xử cũng tuyên buộc bị cáo Hằng phải bồi thường số tiền hơn 9,2 tỷ đồng.
Với hành vi vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm, Võ Tấn Hùng, chú phường Hưng Phú, quận.
Cái Răng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ tạm giam 3 tháng.
Trước đó vào ngày 28 tháng 6, từ tin tố giác của quần chúng, lực lượng chức năng kiểm tra hành chính nơi ở của Hùng tại phường Hưng Phú phát hiện và thu giữ hai mẫu bộ da thú nhồi động vật hình dạng hổ và một số tăng vật khác như súng hơi, roi điện dạng đèn pin.
Kết quả giám định xác định hai mẫu bộ da thú nhổ động vật là loài hổ thuộc danh mục loài nguy cấp, quý hiếm được ưu tiên bảo vệ.
Ngày 31 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Võ Tấn Hùng về hành vi trên.
Thưa quý vị, sáng nay hơn 23 triệu học sinh, sinh viên trên cả nước đã khai giảng năm học mới 2018-2019, đúng ngày toàn dân đưa trẻ đến trường.
Trong ngày khai giảng, nhiều đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã tới dự lễ khai giảng năm học mới, chung vui cùng học sinh, sinh viên trên toàn quốc. Thực hiện chủ trương của Bộ Giáo dục và Đào tạo, lễ khai giảng ở các trường.
Tổ chức ngắn gọn, đảm bảo trang nghiêm và hướng đến học sinh. Trong năm 2018-2019, ngành giáo dục tiếp tục thực hiện 9 nhiệm vụ và 5 nhóm giải pháp, chủ yếu nhằm nâng cao chất lượng giáo dục, các điều kiện đảm bảo chất lượng giáo dục, thực hiện nghiêm kỷ cương, nền nếp, dân chủ trong trường học, xây dựng môi trường giáo dục an toàn, lành mạnh và thân thiện.
Trước ngày khai giảng năm nay, một số trường học trên cả nước bị thiệt hại.
Nặng nề sau các đợt mưa lũ ngập lụt. Hiện tại, việc khắc phục hậu quả thực sự còn nhiều khó khăn, nhưng các địa phương đã cố gắng nỗ lực để học sinh có ngày khai giảng đúng lịch.
trước ngày khai giảng một số trường học trên cả nước bị thiệt hại nặng